Trong đó có xã Hang Kia, huyện Mai Châu, địa phương có tới hơn một nửa đồng bào Mông tái mù chữ của tỉnh Hòa Bình.
Từ khi có lớp xóa mù chữ, nhiều người Mông không chỉ biết đọc biết viết mà còn biết tính toán phát triển kinh tế.
Bây giờ cô Hằng dạy cho toán thì bắt đầu đi học toán nên chưa biết hẳn, đã biết dần dần rồi, muốn học thêm cho nó biết hẳn đi.
Chính những đổi thay trong cuộc sống của chị Phánh cùng nhiều đồng bào vùng sâu vùng xa khác.
Càng cho thấy sự hy sinh thầm lặng và đáng trân quý của những người lái đò như cô giáo Hằng.
Ngày ngày băng rừng, vượt suối, gieo chữ nơi non cao.
Dù đi đến đâu, dù khó khăn đến mấy thì cũng muốn cho mọi người biết chữ.
Và tôi sẽ tiếp tục mở những cái lớp xóa mù cho những chị em mà chưa có điều kiện đi học.
Và sau này thì sẽ vận động đến các ông chồng, ông bố.
Hiện nay còn đang rất ngại, dù là muốn đi học nhưng mà do cái quan niệm của người Mông ấy thì cũng chưa dám ra lớp.
Những hy sinh thầm lặng, những cố gắng không biết mệt mỏi của những người thầy, người cô như cô giáo Hằng.
Luôn được Đảng và Nhà nước ta đánh giá cao.
ba mươi tám năm qua cứ dịp hai mươi tháng mười một hàng năm không chỉ tôn vinh gặp gỡ những tấm gương nhà giáo tiêu biểu
Năm qua, cứ dịp 20 tháng 11 hàng năm, không chỉ tôn vinh, gặp gỡ những tấm gương nhà giáo tiêu biểu.
Mà lãnh đạo Đảng và nhà nước ta cũng đều quay trở về trường xưa, xúc động gặp lại thầy cô cũ và được trở về là những người trò nhỏ năm xưa.
Bởi mỗi người, dù có đi xa tới mấy, vẫn luôn có những người thầy đã dìu dắt, nâng bước trong cuộc đời.
Sáng nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã tổ chức kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Hoa của trường để gửi những lời chúc đến những thầy cô giáo nhân ngày 20 tháng 11.
Sau những đợt thiên tai bão lũ liên tiếp khiến cho nhiều điểm trường ở xã Trà Leng.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam có nơi bị cô lập, có nơi bị đất đá vùi lấp và sụp đổ.
Với lòng yêu nghề và tình thương đối với học trò vùng cao, các thầy cô giáo ở nơi đây đã vượt.
Lên gian khó, tiếp thêm động lực và nâng bước cho các em đến trường, ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Tại Quảng Nam.
Đã có 8 năm dạy trẻ mầm non ở huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, trong đó có 2 năm.
Đứng lớp tại điểm trường Nóc, Ông Lục thuộc trường phổ thông dân tộc bán chú Trà Leng.
Cô Hồ Lê Hồng Thủy vẫn chưa hết bàng hoàng khi hiện trường của vụ sạt lở khiến 9 người chết.
Và 13 người vẫn còn mất tích, chỉ cách ngôi trường chưa đầy 300 mét.
Vượt lên nỗi lo về nguy cơ sạt lở vẫn còn rình rập và trên hết là thương những học trò nhỏ sớm.
Phải chịu mất mát về người thân.
Cô lặn lội đến từng nhà vận động để đưa học sinh ra lớp.
Tội cho các em là dọn những em mà không không mất cha mất mẹ rồi, rất là tội cho các em, nên bản thân là một cô giáo sẽ cố gắng là hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình để đưa cho con những chữ của các em đến với các em, để các em là sau này là thế hệ tương lai cho đất nước ta. Trong đợt mưa bão số 9.
Tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Trà Leng.
Toàn bộ khuôn viên nhà trường bị bùn đất lấp kín.
Nhiều công trình, cơ sở vật chất bị đổ sập.
Đường xá bị ách tắc khiến học sinh không thể đến trường.
Những ngày qua, bên cạnh chia nhau tổng dọn vệ sinh để tổ chức dạy học.
Các thầy cô đến từng nhà vận động các em học sinh trở lại trường.
Đồng thời lên phương án để tổ chức dạy bù để các em theo kịp được chương trình.

những ngày qua bên cạnh chia nhau tổ chức dạy bù để các em theo kịp được chương trình
Tiếp tục làm người cõng chữ cho các em tới trường.
Cùng với bao thế hệ cán bộ chiến sĩ hải quân đang giữ chắc tay súng.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Có những chiến sĩ thầm lặng đang từng ngày gieo con chữ cho các em nhỏ ở nơi đảo xa.
Từ những cống hiến thầm lặng đó, những năm qua.
Ánh sáng văn hóa đã lan tỏa khắp nơi trên các đảo tiền tiêu, Trường Sa thân yêu của Tổ quốc.
Vì hoàn cảnh khó khăn.
Thầy giáo Nguyễn Hữu Phú đang học sư phạm phải gián đoạn.
Nhưng thầy giáo Nguyễn Hữu Phú không nguôi quyết tâm được làm thầy giáo, được dạy học.
Thấu hiểu sự khát chữ của các em nhỏ ở đầu sóng ngọn gió.
Thầy giáo Nguyễn Hữu Phú gác tất cả chuyện riêng tư, gia đình, tập trung cho dạy học.
Với thầy Nguyễn Hữu Phú, được dạy học ở Trường Sa không chỉ là vinh dự mà còn là khát vọng.

thầy giáo nguyễn hữu phú thầy giáo nguyễn hữu phú thầy giáo nguyễn hữu phú thầy giáo nguyễn hữu phú
Việc học hành. Cho nên từ đó mình.

Tiểu học Song Tử Tây là trường học duy nhất ở xã đảo Song Tử Tây, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Học sinh ở đây có độ tuổi khác nhau nên nhà trường phải tổ chức dạy ghép nhiều lớp với nhau trong cùng cấp tiểu học.
Vì vậy, những thầy cô giáo nơi đây phải linh hoạt và vất vả hơn trong mỗi tiết dạy.
Dạy học ở đảo khá vất vả và khác so với ở đất liền bởi cơ sở vật chất còn thiếu thốn, nhiều đồ dùng dạy học giáo viên phải tự sáng tạo.
Nhờ những cố gắng của các thầy cô nơi đây, khi các em lớn lên, nơi đầu sóng ngọn gió sẽ cảm nhận được tình yêu quê hương ngay từ những ngày thơ ấu.
Nơi đó, các em có sự che chở của những chú bộ đội hải quân rắn giỏi và tình thương vô bờ của những người thầy đang thầm lặng ươm mầm vun đắp, bồi dưỡng những mầm non, trở thành công dân có ích của đất nước mai sau.
Thưa quý vị, nghề dạy học là nghề cao quý nhất trong những nghề cao quý, là nghề truyền dạy tri thức.
Và góp phần phát triển nhân cách của các thế hệ học trò.
Chính vì vậy, bản thân mỗi chúng ta trong quãng đời đi học có lẽ luôn giữ trong tim hình bóng người thầy, người cô mà mình yêu quý nhất.
Đó là người mà chúng ta luôn nghĩ đến với những tình cảm thiêng liêng và cao đẹp.
Hãy cùng chúng tôi lắng nghe chia sẻ của các bạn học sinh về người thầy, người cô của mình.
Ấn tượng với em nhất thì đó là một cô giáo thời cấp 1 của em.
Cô giáo ấy đã trở thành như một người mẹ thứ hai của em.
Dẫn dắt em vào, dạy em từng con chữ, giới thiệu cho em những thứ làm, những thứ không nên làm trong cuộc sống.
Cô đã để lại rất nhiều ấn tượng cho em suốt cả quãng đời học sinh.
Thì em ấn tượng nhất với cô chủ nhiệm cấp 2 của em, cô tên là Hoàng Thị Thanh Mai.
Cô đóng góp rất lớn trong công cuộc rèn giũa cũng như là dạy kiến thức cho em.
Cô đã vào những ngày cuối cùng sát nút thi vào.
Những cái ngày cuối cùng để mà thi cấp 3 thì em đã có những cái suy nghĩ nó hơi tiêu cực một chút.
Cô đã bên cạnh em và động viên gia đình cũng như bản thân em rất nhiều.
Chúc các thầy cô giáo, một ngày nhà giáo Việt Nam thật nhiều tình yêu, thật nhiều niềm vui và ý nghĩa.
Chúc các thầy cô luôn luôn mạnh khỏe và ngày càng trẻ trung xinh đẹp.
Mong các thầy cô luôn có đủ những tâm huyết, sự cố gắng trong nghiệp dạy học của mình.
Hy vọng là các thầy các cô luôn mạnh khỏe, hạnh phúc để có thể phát triển và đi dài hơn trên sự nghiệp trồng người của mình ạ. Tiếp nối chương trình, đề xuất thêm điều kiện ưu đãi cho doanh nghiệp chế xuất. Lâm Đồng đình chỉ.
hy vọng là các thầy cô luôn mạnh khỏe hạnh phúc để có thể phát triển và đi dài hơn trên sự nghiệp chồng người của mình
Doanh nghiệp được hưởng chính sách thuế đối với khu phi thuế quan kể từ thời điểm được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Hoặc được xác nhận bằng văn bản của cơ quan đăng ký đầu tư.
Nếu trong giấy chứng nhận đăng ký đầu tư hoặc văn bản xác nhận của cơ quan đăng ký đầu tư quy định là doanh nghiệp chế xuất.
Ngày 19 tháng 11 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm tỉnh Hòa Bình đã diễn ra lễ khai mạc Hội chợ Thương mại ô cốp vùng Tây Bắc Hòa Bình năm 2000.
Hội chợ nằm trong khuôn khổ chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại năm 2020 do Bộ Công Thương chỉ đạo tổ chức.
Quy mô gần 300 gian hàng, trong đó có 140 gian hàng của các đơn vị xúc tiến thương mại, các tỉnh, thành phố trong nước và các gian hàng của tỉnh Hòa Bình.
Hội chợ là dịp giới thiệu những thành tiệu, tìm kiếm thị trường phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong lĩnh vực công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp của các tỉnh thành phố phía Bắc nói chung cũng như tỉnh Hòa Bình nói riêng. Hội chợ sẽ diễn ra đến hết ngày 25.
Tiếp tục chuỗi sự kiện ngày thứ 6 công nghệ, sáng nay Bộ Thông tin và Truyền thông đã chính thức giới thiệu nền tảng quản trị doanh nghiệp toàn diện.
Quản trị doanh nghiệp toàn diện là một nền tảng quản trị với hơn 50 ứng dụng tập trung vào ba bài toán cốt lõi.
Bộ sản phẩm giúp doanh nghiệp quản lý công việc và dự án một cách toàn diện.
Bộ sản phẩm giúp xây dựng hệ thống thông tin minh bạch hiệu quả.
Bộ sản phẩm giúp doanh nghiệp có chiến lược quản trị và phát triển nhân sự hoàn chỉnh.
Dựa vào nền tảng này, nhà điều hành có thể nhìn thấy bức tranh tổng quan của doanh nghiệp thông qua dữ liệu thực tế.
Từ đó đưa ra những quyết định chính xác hơn để gia tăng hiệu suất công việc, giảm chi phí và tăng doanh thu.
Diễn đàn công nghệ FPT Tech Day 2020 với chủ đề Hợp lực khai phá hiệu suất đã diễn ra vào ngày 19 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là sự kiện công nghệ do tập đoàn FPT tổ chức với quy mô lớn tại Việt Nam, quy tụ xu hướng công nghệ mới.
Giúp định hình, kiến tạo tương lai nhờ các đóng góp từ các chuyên gia đầu ngành trong và ngoài nước.
Bài học kinh nghiệm, giải pháp thực tiễn giúp cho doanh nghiệp nhanh chóng chuyển đổi sang mô hình số.
Là nơi kết nối doanh nghiệp, tổ chức, hệ sinh thái toàn diện, các sản phẩm và dịch vụ, giải pháp công nghệ.
Thúc đẩy quá trình chuyển đổi số hiệu quả hơn.
FPT Tech Day 2020 tiếp tục khẳng định vị thế đối tác chiến lược chuyển đổi số đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Khi mang đến những chủ đề, giải pháp và trải nghiệm tiên phong.
Những chia sẻ từ các chuyên gia tư vấn, chuyên gia công nghệ hàng đầu của Việt Nam và thế giới.
Tại FPT Tech Day 2020, đại diện các doanh nghiệp tham dự sự kiện.
Có thể hình dung được bức tranh tương lai về thế giới tiếp theo của thời kỳ bình thường mới.
Và tìm thấy lời giải tăng trưởng cho chính doanh nghiệp mình từ sự kết hợp giữa công nghệ và con người.
Với sự hội tụ thông minh này, công nghệ lõi và trí tuệ máy trở thành trợ lực cho trí tuệ con người.
Để tạo ra những giá trị đột phá, tăng hiệu suất lao động, giảm hao phí.
Và mở ra những cánh cửa tăng trưởng mới cho doanh nghiệp.
Mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh có thêm 1 triệu người.
5 năm tới, thành phố sẽ phải quản lý một nền kinh tế ngày càng lớn.
Chính phủ yêu cầu tp hcm cung cấp dịch vụ công làm sao để người dân tốn ít thời gian hơn, ít chi phí hơn.
Đó là những vấn đề lớn mà người dân tp hcm đang gặp phải.
Diễn đàn là nơi gặp gỡ giữa ba nhà, nhà nước, doanh nghiệp và công nghệ.
Mang đến cho người tham dự những góc nhìn tiên phong và đột phá về cách thức công nghệ.
Có thể thay đổi, kiến tạo nên một thế giới mới, tốt đẹp và thân thiện với con người.
Hỗ trợ và giúp con người khai mở những tiềm năng vốn có.
Thưa quý vị, vườn quốc gia Ba Bể là khu du lịch trọng điểm của tỉnh Bắc Kạn.
Trong đó di tích quốc gia đặc biệt Hồ Ba Bể là điểm nhấn.
Những năm gần đây, tình trạng xây dựng nhà trái phép đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cảnh quan khu vực này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Ở ngay sát hồ Ba Bể, mấy năm trước, thôn Pác Ngòi nổi bật với những ngôi nhà sàn đặc trưng của bà con dân tộc Tày.
Đây cũng là điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Nhưng hiện nay, nhiều ngôi nhà sàn đã biến mất, thay vào đó là những ngôi nhà cao tầng.
Gần như tất cả những ngôi nhà này đều xây dựng không phép.
Từ năm 2016 đến nay, xã Nam Mẫu đã có vài chục ngôi nhà, hàng quán xây dựng trái phép tập trung ở các thôn xung quanh hồ Ba Bể.
Không ít ngôi nhà ở đây xây dựng trên đất nông nghiệp, đất rừng và đất phục hồi sinh thái của vườn quốc gia Ba Bể.
Đáng chú ý, có những ngôi nhà đồ sộ xây dựng trái phép đã từng bị Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể ra quyết định cưỡng chế.
Từ lúc đang xây dựng tầng 1, nhưng đến nay ngôi nhà đã xây dựng xong hết tầng 3.
Cái sai của gia đình.
Mình đang xây dựng là nó chỉ là chưa được cấp phép xây dựng thôi.
Mà ở cả cái xã, cả cái thôn ở trong Nam Mẫu Bó Lù là không có nhà nào được cấp phép xây dựng hết.
Hiện nay trên địa bàn thôn Bắc Ngòi cũng một số hộ cũng gọi là tự phát xây nhà cao tầng.
Khi phát triển du lịch ồ ạt chưa đúng theo quy hoạch thì nó cũng ảnh hưởng đến cái việc quy hoạch tổng thể để phát triển du lịch một cách bền vững.
Đây cũng là một cái khó khăn cho.
Chính quyền địa phương để phát triển du lịch trong thời gian tới.
Thì chính quyền địa phương cũng mong muốn là trong thời gian tới các cấp các ngành sớm khẩn trương quy hoạch đối với 4 thôn bậc thấp để phát triển du lịch tại khu vực Hồ Ba Bể.
Những căn nhà đồ sộ như thế này vẫn mọc lên ngày một nhiều ở giữa vùng lõi vườn quốc gia Ba Bể.
Người dân biết, chính quyền cũng biết nhưng nó vẫn tồn tại và chưa được giải quyết.
Và nếu không được ngăn chặn kịp thời, tình trạng xây dựng lộn xộn như hiện nay sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến không gian phát triển.
Du lịch vùng hồ Ba Bể trong thời gian tới.
Ngày 19 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị có báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh về phương án xử lý hoạt động xe chở khách du lịch tại khu du lịch núi Lang Biang, huyện Lạc Dương.
Trong thời gian chờ ý kiến của Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở đã lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động chở khách du lịch trong địa điểm này.
Qua kiểm tra, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng xác định phần lớn xe Jeep và xe UAT chuyên chở khách du lịch trong khu du lịch Lang Biang quá niên hạn 15 năm.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đang đề xuất báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng để có phương án xử lý.
Hiện trong khu du lịch Lang Biang có 51 xe jeep và xe UAT đang tham gia vận chuyển khách do Hợp tác xã Dịch vụ Vận tải Lạc Dương và khu du lịch Lang Biang quản lý.
Phần lớn các phương tiện được sản xuất từ các năm 2003, 2004.
Thường xuyên thực hiện đưa đón khách du lịch từ chân núi Lang Biang lên đỉnh Radar để ngắm toàn cảnh.
Lang Biang là đỉnh núi cao nhất ở Đà Lạt.
Từ chân núi đến đỉnh núi có chiều dài hơn 5 km.
Tuyến đường này có nhiều khúc cua gắt và đèo dốc cao, nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn cho du khách.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa kết thúc, ngành du lịch Việt Nam cần chuẩn bị những giải pháp phù hợp cho giai đoạn phục hồi cũng như là phát triển những năm tiếp theo.
Trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế năm 2020 tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến các chuyên gia và doanh nghiệp du lịch về vấn đề cơ cấu lại thị trường khách du lịch Việt Nam trong tình hình mới.
Từ đầu năm 2020, du lịch là một trong những ngành kinh tế bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch COVID-19.
Vì vậy, vấn đề chính đặt ra là toàn ngành cần đánh giá lại, xem xét lại cơ cấu ngành.
Trong đó, cơ cấu thị trường khách coi đây là cơ hội mở ra giai đoạn mới. Tổng cục Du lịch đề xuất việc cơ cấu lại thị trường khách du lịch tập trung vào một số nhiệm vụ cụ thể.
Nhằm khai thác hiệu quả tài nguyên du lịch phù hợp với xu hướng, nhu cầu của thị trường, đa dạng hóa thị trường.
Giảm phụ thuộc vào một số thị trường nhất định, hạn chế rủi ro trước những biến cố của khu vực và thế giới.
Đồng thời giữ ổn định mức tăng trưởng khách du lịch nội địa, phân bố cân đối các vùng miền.
Chương trình kết nối tuyến du lịch sông nước hữu tình nhằm giới thiệu sản phẩm du lịch.
Nét văn hóa truyền thống của hai tỉnh Trà Vinh và Bến Tre đến với du khách Hà Nội.
Đồng thời, thúc đẩy phát triển du lịch dựa trên tiền đề khai thác và sử dụng tài nguyên bản địa.
Qua đó, tăng cường kết nối du lịch giữa hai tỉnh nói riêng và kết nối với các doanh nghiệp du lịch trên cả nước nói chung.
Sự kiện được tổ chức với mục tiêu kích cầu du lịch.
Tạo điều kiện để người dân đi du lịch tới các vùng miền trong cả nước trong bối cảnh bình thường mới sau dịch covid 19.
Đại sứ quán Colombia tại Việt Nam đã giới thiệu những điểm du lịch đặc sắc của đất nước này.
Như thành phố nổi tiếng Bogota, Medellin, Cali, các lễ hội Carnival đầy màu sắc.
Và thiên nhiên trù phú vùng Santa Marta của đất nước Mỹ Latin này.
Thông qua buổi hội thảo, Đại sứ quán Colombia mong muốn.
Được hợp tác với các công ty lữ hành, các khách sạn để có thể tạo ra những chương trình tour phù hợp cho du khách Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy du lịch và văn hóa hai nước phát triển.
Colombia đang triển khai các thỏa thuận với Việt Nam tiến hành các dự án hợp tác trong lĩnh vực du lịch.
Thưa quý vị, 20 ngôi nhà tình thương đã dành tặng cho những nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.
Ba chiếc cầu giao thông nông thôn đã được xây dựng tại Long An, Sóc Trăng với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Cùng với đó là hàng nghìn suất quà và học bổng dành tặng cho con em những nạn nhân tai nạn giao thông.
Đó là các con số ấn tượng mà Quỹ Chung tay vì an toàn giao thông đã làm được kể từ khi thành lập.
Tiếp nối thành công giải gôn từ thiện gây quỹ chung tay vì an toàn giao thông lần thứ nhất năm 2019.
Năm nay giải sẽ quy tụ 144 tay gôn tham gia.
Toàn bộ số tiền tài trợ ủng hộ của các gôn thủ và các nhà hảo tâm, đơn vị tài trợ.
Sẽ được báo Giao thông.
Là ban tổ chức chuyển vào quỹ.
Khác với mùa giải trước, năm nay, ngay sau khi kết thúc, Quỹ Chung tay vì an toàn giao thông sẽ trao ngay 100 suất quà.
Mỗi suất trị giá 2 triệu đồng cho đại diện Ban An toàn giao thông của Hà Nội.
Đồng thời sẽ tiếp tục thực hiện việc xây cầu cho những địa bàn đi lại khó khăn.
Cũng như trao quà học bổng cho những nạn nhân không may bị tai nạn giao thông.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.